Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nắng vẫn sẽ còn tiếp tục xuất hiện tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ nước ta.
Trong ngày 31 tháng 8 với nền nhiệt độ khá oi nóng, giao động ở mức là 24 đến 35 độ.
Tuy nhiên khoảng từ chiều tối và đêm mai do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện rải rác với điểm xảy ra mưa lượng khá.
Tập trung chủ yếu là tại khu vực vùng núi.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ sẽ tạm giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn có nắng với mức nhiệt cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ chiều tối mai thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Có điểm sẽ xảy ra mưa với lượng khá, đi kèm với đó là tô lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây cũng sẽ giảm đôi chút so với thời đoạn trước đó.
Dọc khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thì tiếp tục còn có nắng và nắng nóng xuất hiện trong ngày 31 tháng 8.
Với nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều.
Phổ biến ở mức là 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Sau đó rãnh mây rông ở phía bắc sẽ dịch chuyển dần xuống.
Sẽ là tác nhân khiến cho mưa rông gia tăng về diện và lượng trong những ngày đầu tháng 9.
Mưa rông tăng cũng sẽ giúp cho nền nhiệt tại đây giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Nắng nóng sẽ được thu hẹp lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong ngày hôm nay.
Cũng như là thời đoạn 3 ngày tới sẽ chỉ có mưa rào nhẹ giải rác vào lúc chiều tối.
Dự báo từ ngày ba tháng 9.
Thì mưa rông mới có xu hướng gia tăng tại phần phía nam của khu vực này.
Còn về nền nhiệt độ tại đây đạt ở mức là 24 ba mươi bốn độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo là mưa rào và rông về lúc chiều tối và tối.
Do chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió mùa Tây Nam có cường độ không có mạnh.
Ban ngày sẽ có nắng gián đoạn và nhiệt độ trên khu vực giao động ở mức là 19 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Về chiều tối sẽ có mưa vài nơi.
Ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt không có nhiều biến động.
Ngày đêm trên khu vực là 24 đến 33 độ.
Có nơi sẽ còn cao hơn.